Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự 120 giây lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với những tin tức cập nhật. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình ngày hôm nay đã khẳng định việc Đài Loan xây hải đăng trên đảo Ba Bình là hành động xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền lãnh thổ.
Của Việt Nam đối với quần đảo Trường Sa. Việt Nam có đầy đủ căn cứ pháp lý và chứng cứ lịch sử để khẳng định chủ quyền không tranh cãi của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Mọi hoạt động của nước ngoài ở khu vực này mà không được sự đồng ý của Việt Nam đều là bất hợp pháp và vô giá trị.
Việt Nam kiên quyết phản đối việc Đài Loan xây dựng hải đăng phi pháp ở đảo Ba Bình thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Việt Nam yêu cầu phía Đài Loan chấm dứt ngay hoạt động sai trái đó và không tái diễn các hành động tương tự.
lực lượng phòng trái trịa trái
Cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên cùng với nhân dân vừa khống chế và dập tắt kịp thời đám cháy xảy ra tại trạm viễn thông thuộc tổ dân phố số 10, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Vào sáng nay, ngay sau khi nhận được tin báo cháy, lãnh đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã huy động 30 cán bộ chiến sĩ cùng 3 xe cứu hỏa nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai công tác cứu hỏa, kịp thời chữa cháy, không để cháy lan. Đến 9 giờ 45 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu rụi hoàn toàn hệ thống đấu dây, ước tính thiệt hại khoảng 300 triệu đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vũng Tàu ngày hôm nay đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Thanh Sang, trú tại tỉnh Kiên Giang để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 8, Sang đến một ghe đánh cá tại địa bàn phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Tại đây, anh Nguyễn Thanh Phong trú tại tỉnh Kiên Giang uống rượu say đi đến chửi bới và đe dọa Sang cùng những người có mặt trên ghe, sau đó xông vào đánh Sang.
Trong lúc bỏ chạy, Sang đã nhặt con dao trên ghe quay lại, đâm vào bụng và dùng tay đấm liên tiếp vào người Phong. Sau khi gây án, đối tượng này đã ném con dao xuống biển rồi tẩu thoát.
Một băng nhóm cướp giật gây ra hàng chục vụ cướp tài sản của người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vừa bị cơ quan công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 8, hai đối tượng Nguyễn Ngọc Sơn và Trương Thành Dương đã chặn đầu xe một phụ nữ, dùng dao khống chế cướp xe và một số tài sản khác.
Qua điều tra, ngoài Sơn và Dương, nhóm này còn có thêm Trần Anh Trường, Vũ Kim Phong và Trần Hoàng Tân.
Với thủ đoạn dùng dao và kim tiêm để khống chế và uy hiếp, nhóm đối tượng này đã thực hiện hàng chục vụ cướp tài sản khác trên địa bàn quận 2 và quận 9.
Tài sản cướp được chúng đưa cho Vũ Quang Huy để tiêu thụ.
Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Hoàng Tuấn và Trương Minh Quý cùng trú tại tỉnh Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 7 năm 2015, đối tượng Tuấn đặt vấn đề giúp bà Lê Thị Huệ, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, thu hồi nhanh chóng số nợ 17,7 lượng vàng mà bà đã cho vay mượn.
Với điều kiện bà Huệ phải đưa số tiền 150 triệu đồng cho Tuấn.
Đến ngày 23 tháng 7, khi hai đối tượng đang nhận tiền thì bị lực lượng công an kịp thời bắt giữ.
Tin thế giới, giới chức Anh đang tìm kiếm thêm các nạn nhân trong vụ máy bay phản lực quân sự rơi từ trên cao xuống đoạn cao tốc đông đúc ở nước này.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 13 giờ 30 phút ngày 22 tháng 8 theo giờ địa phương, khi máy bay thực hiện một cú nhào lộn được coi là một trong những động tác bay nguy hiểm nhất.
Cảnh sát Anh thông báo họ có tên của 11 người nhiều khả năng đã tử vong.
Cảnh sát cũng cho biết họ không loại trừ còn có thêm các trường hợp tử vong khác nữa.
Nhật Bản vừa yêu cầu Mỹ áp dụng các biện pháp đề phòng để bảo đảm an toàn cho các căn cứ quân sự của Mỹ trên lãnh thổ của Nhật Bản.
Yêu cầu này được đưa ra ngay sau vụ nổ xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay tại căn cứ quân sự của Mỹ ở Sagamihara, tại thành phố Sagamihara thuộc tỉnh Kanagawa.
cách thủ đô Tokyo 40 km về phía tây nam.
Phát biểu trong buổi họp báo tại Tokyo.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga cũng cho biết nước này đã kêu gọi điều tra nguyên nhân của vụ nổ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
Xin kính chào tạm biệt.